Cao. 6.000 chiếc khẩu trang vừa bị Cục Cảnh sát Kinh tế Bộ Công an phối hợp với đội quản lý thị trường số 1, Cục Quản lý Thị trường Hà Nội phát hiện và thu giữ. Số khẩu trang này đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ. Và điều đáng nói, giá gốc của mỗi chiếc khẩu trang này chỉ từ vài nghìn đồng, thế nhưng chủ cửa hàng lại bán ra thị trường gấp nhiều lần.
Khai thác tại chỗ, chủ cửa hàng là Lương Thị Hải Yên cho biết mua hàng này trên mạng xã hội, số khẩu trang này được nhập rời và khi bán cho khách mới tiến hành đóng gói sản phẩm 10 chiếc một túi.
Đến thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện thu giữ 2.990 chiếc khẩu trang được chủ cửa hàng bán ra ngoài thị trường.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh của chúng tôi. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.